Tiếp đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Kunio Umeda, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã mời Thủ tướng dự hội nghị thượng đỉnh G20 và thăm Nhật Bản vào cuối tháng 6 này.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản đang phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn đại sứ phối hợp tốt với phía Việt Nam để chuyến thăm Nhật Bản của Thủ tướng đạt kết quả tốt nhất.
Qua đó đưa hợp tác hai nước lên tầm cao mới trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có kinh tế, thương mại, đầu tư.
Là đối tác chiến lược sâu rộng, hai bên có niềm tin lớn với nhau, Thủ tướng khẳng định, đồng thời cũng hoan nghênh hai bên thúc đẩy giao lưu nhân dân, giao lưu văn hóa.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đã cho ý kiến giải quyết các vấn đề cụ thể mà đại sứ nêu.